Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ 6 đối tượng có hành vi sử dụng hung khí như dao.
Mã tấu để đánh nhau gây thương tích mà nguyên nhân xuất phát từ tiếng nẹt bô xe máy.
Theo điều tra, tối ngày 4 tháng 11, Võ Thanh Lâm, 28 tuổi, hộ khẩu thường trú tại thành phố Thuận An.
Điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 61C2 02105 chở theo một người tên là Điền, chưa rõ lai lịch.
Đi qua đoạn đường Thuận Giao 29, khu phố Bình Giao, phường Thuận Giao.
Cùng lúc này, đối tượng Nguyễn Văn Phúc, 33 tuổi, hộ khẩu thường trú tại thành phố Thuận An.
Đang ngồi nhậu cùng với một số người hàng xóm ở nhà.
Cho rằng Võ Thanh Lâm có ý nẹt bô xe nên Phúc đã lấy xe mô tô chở theo con trai là Nguyễn Văn Vĩ.
Tuổi đuổi theo xe của Võ Thanh Lâm để đánh nhưng không kịp nên trở về nhà nhậu tiếp.
Bực tức do bị Phúc tìm đánh, Lâm rủ bốn đối tượng mang theo hung khí gồm dao tự chế.
Mã tấu, tuyếp sắt quay trở lại nhà của Phúc để tìm đánh.
Khi thấy Phúc thì cả nhóm đã dùng hung khí xông vào đánh. Phúc đóng cửa trốn vào trong nhà.
Thấy vậy, Lâm cùng nhóm đối tượng dùng gạch đá ném vào cửa nhà Phúc nên Phúc lấy dao tự chế ra để đánh lại.
Trong lúc đánh nhau, cả Phúc và Lâm đều bị thương tích.
Được biết, đối tượng Nguyễn Văn Phúc từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng Võ Thanh Lâm có tiền án về tội giết người, cướp tài sản.